Nếu thực hiện khoán xe công với mức 16.000 đồng một km với quãng đường được xác định trên cơ sở đơn giá.
Và khoảng cách thực tế đưa đón từ nhà đến cơ quan, khoảng cách đi công tác.
Sẽ giúp tiết giảm được một nửa chi phí ngân sách dành cho xe công hiện nay.
Đây là thông tin vừa được đại diện Cục Quản lý Công sản Bộ Tài chính đưa ra trong một cuộc họp báo vào chiều qua.
Trong đề xuất của Bộ Tài chính tại tờ trình dự thảo quyết định sửa đổi bổ sung một số nội dung của quyết định số 30.
Về chính sách về xe ô tô công, có hai phương án xác định mức khoán kinh phí được Bộ Tài chính đưa ra.
Phương án 1 đưa chi phí sử dụng xe vào thu nhập với mức 6,5 triệu đồng một tháng.
Phương án 2, mức khoán kinh phí xác định trên cơ sở đơn giá và khoảng cách thực tế đưa đón từ nhà đến cơ quan.
Khoảng cách đi công tác, đơn giá khoán là 16 đồng một km.
Cả hai phương án này được điều chỉnh khi chỉ số tiêu dùng CPI tăng hoặc giảm trên 20%.
Với phương án 2, nhiều ý kiến cho rằng đơn giá là khá cao so với mặt bằng giá taxi trên thị trường hiện nay.
Giá 16.000 là cao hơn taxi, đúng rồi.
Bởi vì hiện nay thì cái giá mà nếu như mà giá taxi thấp thì chỉ có 8.000 thôi, 7-8 nghìn, cao 12.
CP là nó thằng đắt nhất đúng không? Coi như 12.000.
Thế thì tại sao lại là 16.000? Bởi vì ở đây mình tính theo cái tiêu chuẩn cái xe đang sử dụng.
chín hai trăm linh tiêu chuẩn thứ trưởng
Rồi coi như 720 là coi như xe công tác chung.
Hiện nay chi phí vận hành mỗi xe công một năm lên tới 320 triệu đồng.
Tuy nhiên, đại diện Cục Quản lý Công sản cho biết nếu thực hiện khoán xe theo phương án 2.
Với mức 16.000 đồng một km sẽ tiết giảm được một nửa chi phí, mang lại lợi ích cho cả người nhận khoán và ngân sách nhà nước.